Sau môn thi toán vào buổi sáng, chiều nay các em sẽ dự thi môn thứ hai là môn ngoại ngữ, thời gian làm bài là 90 phút.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ phản ánh chi tiết hơn về ngày thi đầu tiên trong bản tin thời sự an ninh phát sóng vào lúc 18 h 15 phút hàng ngày.
Mời quý vị và các bạn chú ý theo dõi.
Vâng, thưa quý vị, Hà Nội thì luôn là nơi có số lượng thí sinh dự thi đông nhất, lên đến hơn 76.000 thí sinh.
Và trong sáng ngày hôm nay, tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn thành phố được đảm bảo.
Thí sinh và phụ huynh được tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất khi đến các điểm thi.
Ngay trong sáng nay, tổ công tác của Công an thành phố Hà Nội đã đến kiểm tra tình hình an ninh trật tự một số điểm thi tại khu vực Hà Nội.
Bên cạnh đó, các cán bộ coi thi, thanh tra thi cũng đã được thực hiện nghiêm nhiệm vụ giám sát chặt chẽ để đảm bảo kỳ thi diễn ra an toàn và nghiêm túc.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia thì sáng hôm qua thì.
Các thí sinh làm thủ tục đăng ký dự thi và sáng ngày hôm nay thì ngày mùng 1 bắt đầu buổi thi đầu tiên.
Thì theo như đánh giá của công an các quận huyện, thị xã cũng như là các phòng ban thì đến cái thời điểm hiện nay thì chưa có trường hợp nào vi phạm quy chế thi.
Đặc biệt là sử dụng các thiết bị công nghệ như điện thoại di động trong phòng thi.
Và nếu chúng tôi cũng sẽ phát hiện, sẽ phối hợp với các cái cụm thi để làm sao tăng cường cái công tác coi thi hơn nữa để làm sao rà soát và phát hiện được những cái.
Các thí sinh mà sử dụng các thiết bị công nghệ cao để gian lận trong kỳ thi.
Tại điểm thi trường Đại học Sư phạm Hà Nội, một trong những nơi tập trung đông thí sinh tham gia thi trong kỳ thi lần này.
Do vậy, lực lượng công an đã bố trí phân luồng, đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông cũng như các vấn đề về an ninh trật tự nhằm đảm bảo an toàn cho thí sinh cũng như người nhà thí sinh khi đi thi.
Chính cái sự chuẩn bị kỹ lưỡng như vậy đấy, cho nên từ hôm bắt đầu.
Tập trung thí sinh đến bây giờ thì mọi cái việc nó diễn ra rất là thuận lợi.
Đặc biệt là cái tình hình giao thông, chúng ta thấy trước mặt phía trước này là cái đường 32 của chúng ta đấy thì là đang thi công.
Bình thường thì có thể tắc nghẽn, nhưng mà trong ngày hôm qua và ngày hôm nay, các đồng chí công an giao thông cũng như là công an rồi lực về cái tự vệ của trên địa bàn.
Người ta đã chuẩn bị rất là chu đáo, cho nên cái việc phân luồng thí sinh vân vân chưa có một cái việc nào gọi là tắc nghẽn cục bộ xảy ra.
Kỳ thi năm nay sẽ còn tiếp tục diễn ra trong 2 ngày nữa.
Hơn lúc nào hết, các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội đang nỗ lực không ngừng để góp phần vào sự thành công chung cho kỳ thi năm nay.
Bản tin chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý liên quan đến vụ đột kích tụ điểm ăn chơi tại Hải Phòng mà chúng tôi đã phát sóng trong các bản tin thời sự trước.
Qua xét nghiệm đã phát hiện 105 người dương tính với các chất ma túy trong quán karaoke Ruby tại thành phố Hải Phòng.
Vào ngày 30 tháng 6, cơ quan chức năng đã công bố kết quả này.
Theo đó, sau khi xét nghiệm nước tiểu, xác minh và sàng lọc gần 300 người bị tạm giữ ở quán karaoke Ruby ở đường vòng Hồ Sen, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Cơ quan chức năng đã phát hiện được 105 người dương tính với các chất ma túy.
Trước đó vào rạng sáng ngày 29 tháng 6, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với các lực lượng công an thành phố Hải Phòng đột kích vào quán karaoke Ruby số 8 đường Vòng Hồ Sen.
Phường Hàng Kênh, quận Lê Trân do Nguyễn Thị Thủy làm chủ.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều chất nghi là ma túy và chất gây nghiện, ma túy đá, thuốc lắc.
Khoảng 300 người đã được thử chất gây nghiện.
Qua kiểm tra khám xét 8 tầng của quán, lực lượng chức năng thu giữ nhiều gói ma túy đá, thuốc lắc và nhiều phương tiện phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Đây là quán karaoke quy mô bậc nhất trên địa bàn Hải Phòng.
Chỉ trong một ngày đã có hai.
Hai vụ án ma túy bị bắt giữ, thu giữ gần 2.000 viên ma túy tổng hợp và 300 gam ma túy dạng đá.
Chiến công này là của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang.
Vào lúc 11 giờ trưa ngày 29 tháng 6, tại đoạn đường 297B thuộc thôn 1 xã Việt Tiến, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt quả tang đối tượng Lưu Văn Quyền.
Ở thôn Phú Cường, xã Ngọc Vân, huyện Tân Yên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 1.945 viên ma túy tổng hợp.
Cùng ngày, lực lượng công an cũng đã bắt quả tang đối tượng Bế Việt Hoàn ở thôn Lù Thẳm, xã Hoàng Việt, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Khi đang tàng trữ 300 gam ma túy tổng hợp dạng đá, một điện thoại di động và hơn 2 triệu đồng.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Bộ Công an.
Vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp 12 nghi can trong đường dây cá độ bóng đá qua mạng.
Qua sao kê giao dịch bước đầu tại một số ngân hàng ở thành phố Hồ Chí Minh thì số tiền các nghi can tham gia cá cược đã lên đến con số là trên 450 tỷ đồng.
Tại số 5 trung cư Phú Thọ, quận 11, tp hcm.
Cơ quan điều tra bắt giữ Huỳnh Lê Long Châu, sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng thời điểm, nghi can Tăng Tân đang cư trú tại số 245 đường Đỗ Ngọc Thạnh, quận 11 cũng bị bắt giữ.
Ngoài ra, nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá qua mạng cũng bị thu giữ.
Một số đối tượng được đưa về lấy lời khai.
Cơ quan công an xác định các nghi can cầm đầu đường dây cá độ đã mở nhiều tài khoản tại nhiều ngân hàng khác nhau.
Để nhận tiền từ người chơi tham gia cá cược và giao dịch.
Gần 200 tài khoản của con bạc.
Qua sao kê, giao dịch bước đầu tại một số ngân hàng ở thành phố Hồ Chí Minh, số tiền đã lên đến con số là 450 tỷ đồng.
Thông tin về bắt các đối tượng đánh bạc tại một số địa phương cũng sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bắt quả tang đối tượng Phạm Như Đông.
Trú tại khu phố Định Thắng 1, thị trấn Phú Hòa, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đang đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Lực lượng công an đã tạm giữ 11 triệu đồng, một máy tính xách tay, ba mô tô, ba điện thoại di động.
Và một quyển vở dùng để ghi những người cá cược bóng đá.
Theo khai nhận của Phạm Như Đông, có 14 đối tượng tham gia đường dây cá cược.
Với số tiền thể hiện trong sổ là 27,3 triệu đồng.
Còn tại Yên Bái, Công an thành phố cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 10 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Trước đó tại nhà của Phạm Văn Ti, trú tại xã Tân Thịnh, thành phố Yên Bái.
Công an thành phố đã bắt quả tang các đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tăng vật thu giữ gồm trên 15 triệu đồng, một bát sứ, một kéo, bốn quân vị hình tròn.
Và một số tăng vật khác có liên quan.
Chỉ vì hơn nhau một vài đồng tiền công, một đối tượng đã đánh chết bạn của mình.
Sự việc xảy ra tại tỉnh Bình Định.
Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 6 năm 2016, sau khi đã uống nhiều rượu.
Trịnh Công Văn chú tại huyện Tuy Phước đã tìm cớ gây sự với anh Nguyễn Trọng Trinh.
Tuổi, trú cùng địa phương.
Vì do cả hai làm việc như nhau nhưng anh Trinh lại được trả công cao hơn.
Trong lúc ẩu đả, Trịnh Công Văn xô ngã anh Nguyễn Trọng Trinh.
Đập đầu vào bờ tường khiến nạn nhân chết tại chỗ.
Được biết trước đó cả hai là bạn thân, cùng làm chung một mỏ khai thác đá.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với đối tượng Trịnh Công Văn về tội cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Công an huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Tô Văn Sang, trú tại thị trấn Ba Trúc, huyện Tri Tôn và Huỳnh Tấn Liệt.
Trú tại xã An Phú, huyện Tịnh Biên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6, Lê Thanh Hùng và Tô Văn Sang đi đến khu vực ấp Vĩnh Thượng.
Xã Vĩnh Trung thì phát hiện một chiếc xe máy để bên bờ ruộng mà không có người trông coi.
Sang liền dùng đoạn bẻ khóa trộm chiếc xe, tuy nhiên vừa chạy được một đoạn thì bị chủ xe phát hiện truy hô.
Được sự hỗ trợ của người dân, Sang bị bắt giữ ngay sau đó, còn Hùng kịp thời chạy thoát.
Tại cơ quan công an, Sang khai nhận trước đó Sang cùng Huỳnh Tấn Liệt trộm lấy chiếc xe máy của anh Nguyễn Văn Dũng.
Trú tại xã Nhơn Hưng, huyện Tịnh Biên, đem sang casino ở Campuchia bán rồi chia nhau tiền.
Đến ngày 21 tháng 6, Liệt bị công an huyện Tịnh Biên bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Lê Thanh Hùng về hành vi trộm cắp tài sản. Thưa quý vị và các bạn.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, thời gian gần đây xảy ra nhiều vụ trộm cắp các loại xe máy đắt tiền của người dân. Trong đó một số xe mặc dù được để trong sân nhà và đã khóa cổ nhưng vẫn bị kẻ gian đột nhập phá khóa lấy trộm. Mới đây, các đối tượng chuyên cậy phá khóa trộm cắp xe máy vừa bị công an huyện Chư Quynh và công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ. Đối tượng Đỗ Cao Nghĩa, trú tại thôn 9, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Qua đấu tranh khai thác, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ Nghĩa thường bỏ nhà đi lang thang.
Và gặp đối tượng Phạm Văn Thái, chú ở thôn 3 xã Hòa Thắng.
Sau đó, hai đối tượng rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Thủ đoạn của chúng là thường xuyên dò la trên các tuyến đường và các khu dân cư.
Thấy ai để xe máy sơ hở là chúng dùng vam phá khóa, lấy trộm đem đi tháo phụ tùng.
Xịt thay màu sơn, rồi đem đi bán lấy tiền chia nhau.
Thái đi, thấy xe ngoài đường, tôi dừng lại, anh Thái xuống xe bẻ khóa, rồi chạy về nhà, rồi anh Thái đi bán, tiền bạc chia nhau đi uống cà phê nhậu nhẹt. Tổng cộng em tham gia lấy 5 chiếc. Tại nơi ở của các đối tượng, đội điều tra tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện.
Dự báo xu hướng tăng nhiệt cũng xảy ra tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và 2 ngày sắp tới.
Sẽ có mây thay đổi, nắng nhiều hơn trong ngày với nhiệt độ cao nhất có thể chạm mức là 37 độ.
Khoảng từ ngày 4 tháng 7 thì mưa bắt đầu xuất hiện, cùng với đó là cường độ nắng suy giảm nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối mưa xuất hiện mang tính cục bộ, nhiệt độ là từ 25 đến 36 độ.
Nhìn chung thì thời tiết tại đây được nhận định là sẽ thuận lợi trở lại cho các hoạt động du lịch biển.
Trong dịp nghỉ cuối tuần này.
Khu vực Tây Nguyên, trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và dông rải rác, trong cơn dông khả năng sẽ xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động là từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ do chịu ảnh hưởng đơn thuần của đới gió Tây Nam có cường độ yếu đến trung bình.
Nên trong 3 ngày tới, toàn vùng sẽ có mây thay đổi, nắng gián đoạn trong ngày.
Chiều tối, mây rông sẽ kéo đến và cho mưa rào rải rác trên khu vực.
Với nhiệt độ là từ 25 đến 34 độ.